Thưa quý vị, chiều qua với 100% đại biểu Quốc hội tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu đồng chí Trần Thanh Mẫn làm Chủ tịch Quốc hội khóa 15, nhiệm kỳ 2021 đến 2025.
Cử tri nhân dân cả nước đã bày tỏ sự vui mừng phấn khởi, tin tưởng vào sự lựa chọn của Quốc hội cũng như đặt nhiều kỳ vọng vào tân Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Ngày 20 tháng 5 năm 2024, dưới lá cờ đỏ sao vàng thiêng liêng, tân Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn trang trọng đọc lời tuyên thệ trước Quốc hội, trước đồng bào, cử tri và nhân dân cả nước. Tuyệt đối với Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa.
Chứng kiến giây phút trọng đại ấy, cử tri, nhân dân cả nước đều hết sức vui mừng, phấn khởi.
Chúng ta nhìn thấy tân Chủ tịch Quốc hội cũng là một người mà có rất nhiều kinh nghiệm trong công tác mặt trận.
Công tác hòa hợp, đoàn kết, thống nhất có thể quy tụ được tất cả những tiếng nói của các đại biểu Quốc hội cùng tham gia vào công tác lập pháp của Quốc hội.
Cũng vui mừng, cũng phấn khởi, cũng tỏ rõ và tin tưởng vào sự sáng suốt của Trung ương Đảng.
Chọn lựa ra những đồng chí mà có đủ điều kiện, tức là về năng lực, về trình độ và khả năng và.